Thưa quý vị, mặc dù luật đấu thầu năm 2023 và luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi đã có hiệu lực thi hành.
Phần nào tháo gỡ được những khó khăn vướng mắt cho các cơ sở y tế.
Tuy nhiên hiện nhiều y tế tuyến tỉnh hay tuyến cơ sở vẫn còn xảy ra tình trạng thiếu thuốc, thiếu vật tư.
Khiến cho bệnh nhân phải kéo dài việc khám chữa bệnh.
Nhiều bệnh nhân vì thế buộc phải chuyển tuyến ra các bệnh viện tuyến trung ương.
Điều này không chỉ làm mất đi thời gian, mất chi phí của các bệnh nhân.
Mà còn gây ra tình trạng quá tải cho các bệnh viện lớn.
Bệnh nhân này mắc các bệnh lý về đáy mắt, màng trước võng mạc.
Cách đây không lâu, bà đi thăm khám tại bệnh viện ở địa phương nhưng được cho biết là cần phải chuyển ra bệnh viện tuyến trung ương để điều trị.
Bởi bệnh viện không có đủ khả năng về cơ sở vật chất, vật tư y tế.
Khi ra đến Bệnh viện Mắt Trung ương, bà đã được các bác sĩ tiến hành phẫu thuật ngay sau đó.
Ở bệnh viện Đà Nẵng bảo là chưa có cái cơ sở.
Vật chất tốt như ở bệnh viện trung ương cho nên chưa xử lý được.
Bệnh viện Mắt Trung ương cho biết, hiện loại thuốc Fluorescein được sử dụng trong chẩn đoán các bệnh lý về đáy mắt.
Thì bệnh viện cũng không còn.
Tuy nhiên, không như Bệnh viện Mắt Trung ương có thể thay thế bằng các biện pháp điều trị khác.
Có hiệu quả điều trị tương tự, thì ở các bệnh viện tuyến tỉnh lại khó có thể làm được điều đó vì nhiều lý do.
Hiện nay những các cái nhà sản xuất thuốc vaccine trên thế giới.
Người ta cũng rất ít sản xuất những cái cơ sở.
Ở các tỉnh thì đã mua máy chụp ảnh huỳnh quang bao nhiêu năm nay rồi.
Và các bác sĩ thì cũng hay chẩn đoán bệnh nhân trên những tân mạch võng mạc.
Thì dựa vào chụp mạch huỳnh quang sử dụng fluorescein.
Thành ra là bác sĩ quen sử dụng thế, nhưng mà chúng ta có thể sử dụng máy, tức là chụp OCT angiography.
Tất nhiên là máy đấy thì nó đắt tiền hơn.
Thiết bị đã mua với giá cao, nhưng vật tư thuốc thì không có để vận hành.
Đã khiến nhiều cơ sở lúng túng.
Nhiều bệnh viện đã từng lên tiếng về tình trạng phụ thuộc vào các loại hóa chất.
Mang tính độc quyền, khi nhà sản xuất ngừng cung cấp thì lại không có liệu pháp thay thế.
Có những cái hình thức đấu thầu mới rất hay nhưng mà cũng chưa có kinh nghiệm thực hiện.
Chẳng hạn như là việc đấu thầu trọn gói, cung cấp dịch vụ.
Tức là chúng ta có thể chọn cái nhà cung cấp, chọn gói về trang thiết bị.
Về hóa chất, về tất cả dịch vụ bảo hành.
Và chúng ta tránh phụ thuộc vào cái nguồn mà vật tư mà độc quyền hay hóa chất độc quyền.
Tuy nhiên thì có thể nói là hiện giờ toàn quốc chúng ta chưa có bệnh viện nào.
Có kinh nghiệm việc này, thành ra là rất cần cái sự hướng dẫn của các bộ ngành.
Thời gian qua, mặc dù ngành y tế đã có nhiều chỉ đạo.
Thực hiện nhiều giải pháp khắc phục tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế.
Song do những nguyên nhân cả khách quan lẫn chủ quan.
Ở một số thời điểm, một số đơn vị khám chữa bệnh vẫn xảy ra tình trạng này.
Bài toán thiếu thuốc, vật tư dường như vẫn chưa có hồi kết.